Văn phòng Chính phủ vừa có văn bản truyền đạt ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc đăng ký cấp biển số 80A, 80B cho xe của doanh nghiệp.
Trên cơ sở báo cáo của Bộ Công an, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Công an nghiêm túc thực hiện.
Việc cấp biển số ô tô ký hiệu 80 theo nguyên tắc chỉ cấp cho các cơ quan trung ương.
Một số ban bộ ngành. Đồng thời xe phải mua sắm có nguồn gốc từ ngân sách nhà nước.
Tuyệt đối không cấp biển số ô tô ký hiệu 80 cho doanh nghiệp bất kể loại hình nào.
Theo tinh thần này, yêu cầu Bộ Công an khẩn trương sửa đổi thông tư số 15.
Ngày 4 tháng 4 năm 2014 quy định về đăng ký xe.
Thủ tướng Chính phủ giao Bộ Công an kiên quyết thu hồi biển số 80A, 80B của 516 xe.
Đã cấp cho các doanh nghiệp như đã xác định, hoàn thành trước ngày 30 tháng 6 năm 2015.
Báo cáo kết quả lên Thủ tướng Chính phủ.